Tôi sợ hãi không dám ra phố như trước nữa. Tôi chỉ muốn sống một cuộc sống yên bình tại Berlin thôi.
Lần đầu tiên trong đời tôi cảm thấy thực sự sợ hãi đến như vậy. Tôi lo sợ cho gia đình mình, cho mọi người sống xung quanh tôi.
Cực chẳng đã, tháng 1 vừa qua, người tị nạn nổi tiếng nhất nước Đức đã đệ đơn kiện Facebook với cáo buộc Facebook đã không ngăn chặn được thông tin giả, khiến hình ảnh của anh bị sử dụng vào những tin đồn sai sự thật.
Một bức ảnh đã khiến cuộc đời của Modamani thay đổi không chỉ một lần.
Và đây là lời hồi đáp từ phía Facebook.
Chúng tôi rất lấy làm tiếc về việc một số người đã sử dụng sai bức hình của anh Modamani sau khi nhận được ý kiến phản hồi của luật sư của anh Modamani.
Chúng tôi đã xóa bỏ những thông tin không đúng sự thật được đăng tải trên trang mạng của chúng tôi và có lẽ đó là cách thức hiệu quả nhất để giải quyết vấn đề.
Chúng tôi cũng cho rằng những hành động pháp lý trong trường hợp này là không cần thiết.
Với Facebook, các thông tin sai lệch kiểu này không vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng.
Tuy nhiên, theo luật sư của Modamani thì điều này là phạm pháp.
Và ông tin rằng luật pháp của nước Đức sẽ giúp Modamani lấy lại công bằng.
Tôi sẽ đấu tranh tới cùng, đây không phải là vấn đề của cá nhân tôi.
Bất cứ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của một vụ việc nào đó trên các trang mạng xã hội.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm về việc đăng tải thông tin? Đó là vấn đề của cả thế giới.
Bước vào thời đại công nghệ số, làn sóng tin tức giả lan truyền trên các mạng xã hội như Facebook, Twitter hay Google.
Với tốc độ nhanh đến chóng mặt và ngày càng diễn biến phức tạp.
Những thông tin được đăng tải gây ra hậu quả nghiêm trọng như làm cho xã hội bất ổn.
Tình hình an ninh trật tự trở nên hỗn loạn, ảnh hưởng đến sự phát triển lâu dài của các quốc gia.
Trong cuộc bầu cử Mỹ năm 2016 vừa qua, giới truyền thông mạng, đặc biệt là Twitter và Facebook.
Đã bị nhiều chuyên gia cáo buộc đăng những thông tin giả mạo về hai ứng cử viên Donald Trump và Hillary Clinton.
Đặc biệt, ngay sau cuộc bầu cử tổng thống, công luận lại rộ lên chuyện mạng xã hội này đã góp phần.
Trong việc phát tán tin sai sự thật, giúp ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump giành chiến thắng.
Cuộc bầu cử Mỹ kết thúc, nhưng những tranh cãi về trách nhiệm của các công ty truyền thông mạng.
Xã hội mới chỉ bắt đầu.
Đức và Pháp cũng đang khá bối rối trước tình trạng tin tức giả mạo hoành hành.
Khi mà các cuộc bầu cử quan trọng của đất nước đang đến gần.
Để ứng phó với tình trạng này, nhiều nước đã gấp rút thành lập các cơ quan chống tin giả trên mạng.
Và hợp tác với các nước có kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Để thực hiện chiến dịch phòng chống tin giả, Đức lên kế hoạch thành lập một trung tâm chống tin tức giả.
Thuộc Bộ.
Tư pháp.
Bộ Tư pháp Đức đã tìm phương thức để buộc các trang mạng xã hội phải chịu trách nhiệm về mặt pháp lý.
Đối với các bài viết bất hợp pháp.
Mức phạt cho những lần vi phạm này là khoảng 500.000 euro đối với các mạng xã hội.
Không kịp xóa các bài viết bất hợp pháp trong vòng 24 giờ.
Một quốc gia đi đầu trong lĩnh vực công nghệ như Mỹ cũng sẵn sàng chi ngân sách thành lập trung tâm.
Chống tuyên truyền và thông tin sai lệch từ nước ngoài.
Trung tâm này thành lập với nhiệm vụ thực hiện và phối hợp nỗ lực để giám sát các hoạt động tuyên truyền.
Nhằm truyền bá thông tin sai lệch với mục đích phá hoại lợi ích quốc gia của Mỹ.
Đầu tháng 2 này, Facebook đã công bố sáng kiến hợp tác với các cơ quan truyền thông gỡ bỏ những tin tức giả mạo.
Tại Pháp, trong bối cảnh cuộc bầu cử tổng thống tại nước này đang đến gần.
Mới đây nhất, Singapore đã chính thức đưa vào hoạt động phòng thí nghiệm an ninh mạng quốc gia.
Trị giá 6 triệu đô la đặt tại trường Đại học Quốc gia.
Ngoài mục tiêu bảo vệ người tiêu dùng trước những vi phạm an ninh, rò rỉ dữ liệu, các cuộc tấn công trực tuyến.
Và đào tạo chuyên gia an ninh mạng thì phòng thí nghiệm này cũng là nơi giúp đánh giá, phân loại thông tin.
Giới truyền thông cũng như các trang mạng xã hội buộc phải hành động.
Thậm chí phải ngăn ngừa trước để loại bỏ các nội dung sai sự thật.
Qua đó thừa nhận rằng các trang mạng xã hội cũng là một công ty truyền thông.
Do đó họ phải chịu trách nhiệm về nội dung được đăng tải.
Theo thống kê của Facebook, trong quý tư năm 2000.
Facebook thu hút khoảng 1,65 tỷ người trên thế giới sử dụng mỗi tháng.
Như vậy, ảnh hưởng của trang mạng xã hội lớn nhất thế giới này.
Tới việc tiếp nhận và định hướng thông tin xã hội không hề nhỏ.
Trước áp lực dư luận và những chỉ trích vì thất bại trong việc ngăn chặn.
Truyền bá các thông tin thất thiệt.
Facebook buộc phải cam kết tìm kiếm các biện pháp nhằm giải quyết vấn đề trên.
Nhà sáng lập Facebook Mark Zuckerberg nhiều lần khẳng định.
Thông tin mà người dùng đọc trên Facebook là chính xác.
Và trang mạng này không có vai trò tác động đến các sự kiện như cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vừa qua.
Nhưng có một điều mà có lẽ chính Mark Zuckerberg không muốn đề cập đến.
Đó là số lượng tin tức giả mạo trên Facebook không quan trọng.
Bằng số lượng người đọc, chia sẻ những tin tức giả mạo đó.
Từ đó nảy sinh ra một sự thật nhức nhối.
Rằng tin tức giả mạo có khả năng lan truyền kinh khủng hơn dòng tin chính thống.
Dự án báo chí vừa được Facebook công bố vào tháng 1 vừa qua.
Chính là lời tuyên chiến của công ty này với tin tức giả.
Dự án này hướng tới thúc đẩy liên kết chặt chẽ hơn giữa Facebook và ngành công nghiệp tin tức.
Trong đó bao gồm việc hợp tác với các đơn vị tin tức để phát triển sản phẩm.
Xác định nguy cơ bị tấn công và giải pháp thúc đẩy nhận thức.
Để giúp người dùng Facebook nhận dạng được tin tức đáng tin cậy.
Người dùng Facebook coi trọng hoạt động chia sẻ và trao đổi thông tin.
Do đó, dịch vụ của Facebook mong muốn tạo điều kiện.
Để một hệ sinh thái tin tức và báo chí lành mạnh có thể phát triển.
Cụ thể tại Pháp, hãng này sẽ làm việc với một số cơ quan báo chí hàng đầu của Pháp.
Trong đó có hãng thông tấn AFP, kênh truyền hình BMF, báo L'Express.
Và tờ Le Monde để đảm bảo rằng các tin tức giả mạo hay những tin đồn thất thiệt.
Sẽ không được đăng tải trên giao diện Facebook.
Tại Mỹ, người sử dụng mạng xã hội Facebook có thể dễ dàng đánh dấu các tin bài thất thiệt.
Trên news feed của họ, chẳng hạn như một thông tin bịa đặt.
Facebook sẽ làm việc với các tổ chức như trang mạng kiểm chứng sự thật Snoopy.
Hãng tin ABC News và hãng thông tấn AP.
Để thẩm định tính xác thực của các câu chuyện và các thông tin được đăng tải.
Tại Đức, Facebook cũng đã nêu sáng kiến chống tin tức giả mạo.
Nơi giới chức trong thời gian qua đã bày tỏ lo ngại những tin tức sai lệch.
Và những phát ngôn đầy hận thù trên mạng internet có thể làm ảnh hưởng.
Tới cuộc bầu cử quốc hội tại nước này vào tháng 9 năm nay.
Không chỉ Facebook, mới đây các ông lớn trong lĩnh vực truyền thông xã hội như Twitter.
Google cũng đều tuyên bố sẽ cùng tham gia cuộc chiến chống phát tán thông tin giả mạo.
Tin tức sai lệch hoặc những thông điệp thù hận trên mạng internet.
Có người cho rằng tin tức giả vẫn luôn tồn tại khi mà mọi người vẫn còn giao tiếp với nhau.
Đối với các công ty truyền thông, cách tốt nhất để chống lại các tác động của nó.
Là tăng cường cảnh giác, tuân thủ nghiêm ngặt đạo đức và các quy tắc báo chí chuyên nghiệp.
Sự thẩm định luôn là thương hiệu của báo chí.
Các phương tiện truyền thông đáng tin cậy.
truyền thông đáng tin cậy